Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên các sông ở Bắc Bộ sẽ ở mức dưới báo động 1.
Cảnh báo về nguy cơ xảy ra sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt là tại các tỉnh Sơn La, Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái sang đến Cao Bằng và Lạng Sơn.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ chưa có khả năng tăng cao, hầu hết vẫn phổ biến trong khoảng từ 25 đến 28 độ, trời mát mẻ.
Đối với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa rào và có rông.
Trong đó các tỉnh bao gồm Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình sẽ là những vùng có mưa rông mạnh.
Khả năng xuất hiện rông sét, mưa đá và cả gió giật mạnh là rất cao, vì thế người dân cần hết sức cảnh giác.
Nhiệt độ tại khu vực này trong đêm nay và ngày mai đều khá mát mẻ.
Ban đêm nhiệt độ giao động trong khoảng từ 21 đến 24 độ.
Trong khi đó ban ngày mức nhiệt phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Chấm dứt hoàn toàn nắng nóng trên khu vực.
Lui xuống khu vực phía Nam, bắt đầu từ chiều tối ngày hôm nay.
Khu vực Tây Nguyên đã xuất hiện mưa rông, tập trung tại các tỉnh phía Bắc như Con Tum, Gia Lai và Đắk Nông.
Dự báo trong đêm nay và chiều tối ngày mai, cả hai khu vực là khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ sẽ có mưa.
Tuy nhiên, cường độ mưa sẽ giảm dần và diện cũng thu hẹp.
Ban ngày trời vẫn có nắng, vì thế đây tiếp tục là khu vực có nền nhiệt cao nhất trên cả nước.
Nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông phổ biến cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 31 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông cấp 3, cấp 4, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố.